Thưa quý vị, sáng nay 8 tháng 4, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã tiếp ông Kudryashov Sergei Ivanovich.
Tổng Giám đốc công ty Zarubezhnev của Liên bang Nga đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Thủ tướng cho biết Việt Nam luôn coi trọng quan hệ hữu nghị truyền thống, đối tác chiến lược toàn diện với Nga.
Bày tỏ vui mừng trước những bước phát triển tích cực của quan hệ Việt Nam Nga trên tất cả các lĩnh vực.
Gần đây nhất là cuộc điện đàm cấp cao giữa Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng với Tổng thống Nga Vladimir Putin.
Và hai bên đang tiếp tục xúc tiến các cuộc trao đổi đoàn cấp cao.
Thủ tướng khẳng định, chính phủ Việt Nam luôn tạo điều kiện thuận lợi để hai bên có thể triển khai hợp tác.
Cùng có lợi trong lĩnh vực dầu khí và năng lượng.
Một trụ cột rất hiệu quả, có ý nghĩa rất quan trọng của hợp tác Việt Nga.
Được lãnh đạo cấp cao hai nước quan tâm, thúc đẩy.
Thủ tướng đánh giá cao việc hợp tác giữa Zarubazhnev và Tập đoàn Dầu khí Việt Nam.
Hoạt động hiệu quả của hai liên doanh Vietso Petro tại Việt Nam và Rusvietpetro tại Nga.
Tổng Giám đốc Zarubazhnev thông báo về kết quả hoạt động hợp tác tại Việt Nam.
Một số định hướng lớn trong hợp tác với Việt Nam trong thời gian tới.
Nêu một số đề xuất kiến nghị để giải quyết các vướng mắc.
Thúc đẩy các dự án hợp tác được triển khai ở cả hai nước.
Zarubazhnev và Petro Việt Nam đang phối hợp thực hiện tốt các thỏa thuận cấp cao.
Giữa hai nước trong lĩnh vực hợp tác dầu khí.
Hiện Zarubazhnev đang khẩn trương hoàn thiện các thủ tục.
Phương án thực hiện các dự án mới tại Việt Nam.
Mong muốn mở rộng hợp tác, trong đó có phát triển điện gió ngoài khơi.
Ông cho biết phía Nga tiếp tục tạo điều kiện thuận lợi để mở rộng phát triển các dự án.
Của Rusvietpetro tại Nga trong thời gian tới.
Nhằm phát triển cân bằng hơn các dự án hợp tác dầu khí tại Việt Nam và Nga.
Đề nghị Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo để hai bên phối hợp giải quyết các khó khăn.
Vướng mắc tại các dự án hợp tác. Thủ tướng thống nhất về mặt nguyên tắc cần tháo gỡ các khó khăn vướng mắc mà phía.
Đã nêu và hoan nghênh Zarubazhnev mở rộng hợp tác về dầu khí.
Năng lượng với Việt Nam, trong đó có lĩnh vực điện gió.
Mong muốn phía Nga hỗ trợ, phối hợp xử lý những vấn đề còn tồn đọng.
Nâng cao hơn nữa hiệu quả hợp tác dầu khí giữa hai nước.
Tạo điều kiện cho Petro Việt Nam mở rộng đầu tư tại Nga.
Đề nghị Zarubazhnev và Petro Việt Nam thành lập tổ công tác.
Để thúc đẩy xử lý các vấn đề vướng mắc.
Đồng thời nghiên cứu tham mưu, đề xuất các nội dung hợp tác phù hợp.
Thủ tướng giao các bộ ngành phối hợp với các cơ quan phía Nga.
Ra sát việc thực hiện các thỏa thuận giữa lãnh đạo cấp cao hai nước.
Tích cực chuẩn bị nội dung cho phiên họp Ủy ban Liên Chính phủ Việt Nam Nga sắp tới.
Trong đó có các vấn đề liên quan tới hợp tác dầu khí.
Thưa quý vị, sáng ngày 8 tháng 4 theo giờ địa phương.
Tại Đại lễ đường Nhân dân, thủ đô Bắc Kinh.
Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đã hội kiến với Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Chủ tịch nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa Tập Cận Bình.
Đây là nhà lãnh đạo Trung Quốc đầu tiên mà Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ hội kiến.
Trong chuyến thăm chính thức Trung Quốc.
Việc Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Tập Cận Bình thu xếp gặp Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đầu tiên.
Ngay sau khi đoàn tới Bắc Kinh, thể hiện sự coi trọng cao độ quan hệ hai nước.
Và chuyến thăm của đoàn đại biểu cấp cao Đảng và Nhà nước Việt Nam.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ chuyển lời thăm hỏi thân tình.
Những tình cảm quý mến và tốt đẹp của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Và các đồng chí lãnh đạo chủ chốt của Đảng và Nhà nước Việt Nam tới đồng chí Tập Cận Bình.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ chúc mừng những thành tựu to lớn.
Mang ý nghĩa lịch sử mà Đảng, Nhà nước và nhân dân Trung Quốc đã.
Được, nhất là từ Đại hội 18 đến nay.
Tin tưởng Trung Quốc sẽ hoàn thành thắng lợi các mục tiêu đại hội.
Xây dựng Trung Quốc trở thành cường quốc xã hội chủ nghĩa hiện đại.
Giàu mạnh, văn minh, hài hòa và tươi đẹp.
Mong muốn Trung Quốc sẽ đóng góp quan trọng cho hòa bình.
Hợp tác và phát triển toàn cầu, thực hiện ngoại giao láng giềng.
Thân, Thành, Huệ, Dung mang lại cơ hội hợp tác cho các nước láng giềng.
Trong đó có Việt Nam.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình gửi lời thăm hỏi thân thiết đến.
Của Việt Nam dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Đứng đầu là Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, khẳng định Trung Quốc ủng hộ Việt Nam.
Phát triển, ổn định, xây dựng thành công chủ nghĩa xã hội phù hợp với tình hình đất nước.
Hai nhà lãnh đạo bày tỏ vui mừng trước đà phát triển tích cực của quan hệ Việt Nam Trung Quốc.
Nhấn mạnh hai đảng, hai nước có nhiều điểm tương đồng về nền tảng tư tưởng.
Mục tiêu xây dựng chủ nghĩa xã hội, đều phấn đấu vì lợi ích và hạnh phúc của nhân dân.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ nhấn mạnh, phát triển quan hệ với Trung Quốc là lựa chọn chiến lược.
Là ưu tiên hàng đầu trong đường lối đối ngoại độc lập, tự chủ, vì hòa bình, hợp tác và phát triển.
Đa phương hóa, đa dạng hóa quan hệ đối ngoại của Việt Nam, khẳng định Việt Nam nhất quán thực hiện chính sách một Trung Quốc.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình khẳng định Trung Quốc hết sức coi trọng quan hệ với Việt Nam.
Luôn mong muốn và sẵn sàng thúc đẩy quan hệ hai đảng, hai nước ngày càng phát triển, đi vào chiều sâu thực chất.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đề nghị hai bên nâng tầm kết nối chiến lược, tạo động lực tăng trưởng mới cho hợp tác hai nước.
Trọng tâm là thúc đẩy hợp tác thương mại, mở rộng nhập khẩu hàng hóa, nhất là nông sản của Việt Nam.
Đẩy mạnh kết nối giữa Việt Nam với những chiến lược phát triển lớn của Trung Quốc.
Chủ tịch Quốc hội cũng đề nghị hai bên tăng cường giao lưu nhân dân, phát huy vai trò của đại biểu Quốc hội, nhân đại hai nước trong việc thông tin, tuyên truyền, tạo đồng thuận xã hội, qua đó đẩy mạnh hợp tác giữa hai nước trên các lĩnh vực.
Đánh giá cao và bày tỏ coi trọng các đề xuất hợp tác của Việt Nam.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình nhấn mạnh, hợp tác giữa hai cơ quan lập pháp có vai trò quan trọng.
Không thể thay thế trong quan hệ hai đảng hai nước.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Tập Cận Bình đề nghị hai bên đóng góp tích cực cho việc tăng cường hợp tác thực chất.
Đẩy mạnh giao lưu nhân dân, nhất là thế hệ trẻ, củng cố nền tảng hữu nghị giữa nhân dân hai nước.
Chia sẻ kinh nghiệm về xây dựng nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa dưới sự lãnh đạo của Đảng, kiện toàn pháp chế xã hội chủ nghĩa.
Cũng trong sáng nay, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đã tiếp ông Vương Đồng Trụ.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn Xây dựng Giao thông Trung Quốc.
Tiếp ông Đới Hòa Căn, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn Xây dựng Công trình Đường sắt Trung Quốc.
Và tiếp ông Lã Trạch Tường, Phó Chủ tịch Tập đoàn kiêm Chủ tịch Energy China quốc tế.
Lãnh đạo Tập đoàn Xây dựng Giao thông Trung Quốc đã trao đổi với Chủ tịch Quốc hội về quy mô, năng lực, khả năng của Tập đoàn Xây dựng Giao thông Trung Quốc.
Hiện tập đoàn đang hoạt động đa ngành trong các lĩnh vực đầu tư, xây dựng, vận hành các dự án hạ tầng giao thông.
Sản xuất thiết bị công nghiệp nặng, bất động sản và phát triển đô thị.
Năm 2022, tập đoàn được xếp hạng 60 trên 500 doanh nghiệp lớn nhất thế giới.
Theo tạp chí Fortune, với tổng doanh thu 130,6 tỷ đô la Mỹ.
Từ năm 1996 đến nay, tập đoàn đã thực hiện hơn 20 dự án tại Việt Nam trong nhiều lĩnh vực.
Xây dựng cơ sở hạ tầng và năng lượng như cao tốc Hà Nội Hải Phòng, xây dựng cảng khu vực Cái Mép Thị Vải.
Hiện đang thực hiện nhà máy điện gió tại Sóc Trăng.
Tại cuộc tiếp, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ cho biết Việt Nam phát triển hệ thống hạ tầng theo nguyên tắc đẩy mạnh hợp tác công tư.
Đồng thời chia sẻ, Việt Nam phấn đấu mục tiêu xây dựng đường bộ cao tốc Bắc Nam.
Các tuyến đường sắt kết nối như Lào Cai Hà Nội, Hà Nội Hải Phòng, tuyến Hà Nội Thành phố Hồ Chí Minh.
Việt Nam xác định phát triển kết cấu hạ tầng là một trong những trụ cột phát triển.
Với những dự án thuộc lĩnh vực đầu tư công, Chính phủ sẽ trình Quốc hội xem xét phê chuẩn.
Với những dự án đường sắt kết nối hai nước, Chủ tịch Quốc hội mong muốn tập đoàn có những đề xuất.
Hỗ trợ kỹ thuật để khảo sát thiết kế, khuyến khích những doanh nghiệp uy tín.
Tiêu biểu cho công nghệ của Trung Quốc tham gia đấu thầu các dự án giao thông đường bộ, đường sắt tại Việt Nam.
Quốc hội Việt Nam tiếp tục hoàn thiện hệ thống pháp luật, cơ chế, chính sách, tạo môi trường thuận lợi.
Khuyến khích các thành phần kinh tế tham gia đầu tư, phát triển hạ tầng giao thông, trong đó có doanh nghiệp Trung Quốc.
Tiếp ông Đới Hoa Căn, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn Xây dựng Công trình Đường sắt Trung Quốc.
Chủ tịch Quốc hội bày tỏ vui mừng sang thăm chính thức Trung Quốc.
Đồng thời cho biết trong chuyến thăm Việt Nam năm 2023 của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình.
Hai bên đã ra tuyên bố chung về việc tiếp tục làm sâu sắc và nâng tầm quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện.
Xây dựng cộng đồng chia sẻ tương lai Việt Nam Trung Quốc có ý nghĩa chiến lược với sáu hơn.
Trong đó có mục tiêu phát triển hợp tác kinh tế.
Chủ tịch Quốc hội cảm ơn tập đoàn đã giúp đỡ Việt Nam trong những năm tháng đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước.
Cho biết hai bên đã nhất trí kết nối đường sắt khổ tiêu chuẩn qua biên giới.
Tuyến đường sắt khổ tiêu chuẩn Lào Cai Hà Nội Hải Phòng, Đồng Đăng Hà Nội, Móng Cái Hạ Long Hải Phòng.
Đây là hệ thống hạ tầng quan trọng để thúc đẩy hợp tác kinh tế thương mại Việt Nam Trung Quốc.
Đề nghị tập đoàn nghiên cứu, khảo sát tư vấn có các đề xuất để tham gia đấu thầu các dự án thuộc lĩnh vực này.
Phối hợp làm việc với các bộ, ngành và địa phương liên quan.
Ông Đới Hoa Căn, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn Xây dựng Công trình Đường sắt Trung Quốc.
Đồng thời chia sẻ, Tập đoàn Xây dựng Công trình Đường sắt Trung Quốc, tiền thân là Quân đoàn Kỹ thuật Đường sắt.
Là một trong những tập đoàn xây dựng tổng hợp mạnh, xếp thứ 42 trong Fortune Global 500.
Và thứ 12 trong số 500 doanh nghiệp hàng đầu Trung Quốc vào năm 2021.
Đánh giá Việt Nam hiện là một trong những thị trường quan trọng nhất châu Á của tập đoàn.
Đang có một số dự án hạ tầng triển khai tại Việt Nam.
Ông Đới Hoa Căn khẳng định trên tinh thần tuyên bố chung về nâng cấp quan hệ hai nước được xác lập năm 2023.
Việt Nam giữ vững môi trường đầu tư ổn định, kinh tế phát triển.
Tập đoàn sẽ tiếp tục sẵn sàng góp phần vào sự phát triển hạ tầng của Việt Nam.
Trong đó có khảo sát thiết kế xây dựng đường sắt.
Tiếp ông Lã Trạch Tường, Phó Chủ tịch Tập đoàn kiêm Chủ tịch Energy China quốc tế.
Và các chủ tịch hội đồng quản trị, tổng giám đốc, phó tổng giám đốc của các công ty thành viên của Energy China đến chào.
Chủ tịch Quốc hội đánh giá cao hoạt động đầu tư kinh doanh.
Hiệu quả bền vững của Energy China trên toàn cầu nói chung và tại Việt Nam nói riêng.
Đề cập đầu năm nay, Thủ tướng Chính phủ đã ban hành quyết định phê duyệt kế hoạch thực hiện.
Quy hoạch phát triển điện lực quốc gia thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2045.
Mục tiêu chuyển dịch năng lượng mạnh mẽ từ nhiên liệu hóa thạch sang các nguồn năng lượng mới.
Năng lượng tái tạo để giảm ô nhiễm môi trường.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị tập đoàn tiếp tục trao đổi, phối hợp với các bộ ngành và địa phương liên quan.
Để có hướng dẫn thực hiện chi tiết.
Nhấn mạnh Quốc hội đang tích cực trong việc xây dựng, sửa đổi những chính sách liên quan.
Đáp ứng yêu cầu tình hình thực tiễn phát triển.
Đề nghị tập đoàn đưa ra những đề xuất cụ thể để hợp tác với các doanh nghiệp Việt Nam. Tập đoàn Kỹ thuật Năng lượng Trung Quốc Energy China chuyên cung cấp các giải pháp kỹ thuật trong lĩnh vực năng lượng và hạ tầng với 256 chi nhánh tại 147 quốc gia, vùng lãnh thổ. Năm 2022, doanh thu tập đoàn đạt hơn 53,88 tỷ đô la Mỹ. Theo báo cáo, Energy China đang triển khai 16 dự án với 12 doanh nghiệp liên danh tại Việt Nam và tổng vốn đầu tư hơn 2,2 tỷ đô la Mỹ.

theo báo cáo energy china đang triển khai mười sáu dự án với mười hai doanh nghiệp liên danh tại việt nam
và tổng vốn đầu tư hơn hai hai tỷ đô la mỹ
bao gồm các dự án nhà máy sản xuất nhiệt điện tại hải dương và điện gió tại tỉnh ninh thuận
tham gia các gói thầu epc tại các nhà máy nhiệt điện lớn
Cao tuổi, trẻ em, người nhiễm HIV, áp dụng các kỹ thuật tiên tiến, phác đồ điều trị và thuốc mới nhất. Tuy nhiên, công tác phòng chống lao còn gặp nhiều khó khăn khi 12.
Tuyến huyện chưa đồng nhất tại 63 địa phương gây ra các khó khăn khi thực hiện thanh toán thuốc lao và các dịch vụ khám.